Chiều nay mùng 4 tháng 9, đoàn công tác của Trung ương do Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân làm trưởng đoàn.
Đã đến thăm và làm việc với Ban Thường vụ, lãnh đạo chủ chốt các ban ngành tỉnh Đồng Tháp.
Về tình hình kinh tế xã hội của tỉnh.
Tại buổi làm việc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đề nghị thời gian tới.
Tỉnh Đồng Tháp tiếp tục chú trọng công tác xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị trong sạch vững mạnh.
Hoàn thành các mục tiêu trong phát triển kinh tế xã hội, tiếp tục xây dựng mô hình mới.
Những ngành hàng chủ lực, nâng cao giá trị gia tăng của sản phẩm nông nghiệp.
Chú trọng hơn nữa phong trào xây dựng nông thôn mới, thúc đẩy sản xuất công nghiệp.
Thương mại, dịch vụ, du lịch phù hợp, tiếp tục quan tâm công tác an sinh xã hội.
Đối với kiến nghị của tỉnh về lĩnh vực giao thông, Chủ tịch Quốc hội ghi nhận, sớm đề nghị.
Chính phủ, Ủy ban Thường vụ Quốc hội và Quốc hội xem xét giải quyết.
Tạo điều kiện để Đồng Tháp nói riêng và đồng bằng sông Cửu Long nói chung phát triển.
Cũng trong sáng cùng ngày, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn công tác.
Đã đến dâng hương, dâng hoa tại mộ cụ Phó bảng Nguyễn Sinh Sắc.
Thăm mẹ Việt Nam anh hùng Đinh Thị Mẫn và thương binh Huỳnh Văn Bé ở huyện Cao Lãnh.